Theo quyết định số 16 năm 2015 của Thủ tướng Chính phủ về xử lý sản phẩm thải bỏ hết hạn sử dụng phải được thu hồi xử lý.
Trong đó, nhà sản xuất các sản phẩm này có trách nhiệm phối hợp với các đơn vị được cấp phép để xử lý.
Thế nhưng thực tế tại Đồng Nai, các sản phẩm thuộc danh mục chất thải nguy hại này sau khi hết hạn sử dụng đang trôi nổi, không được kiểm soát, gây ra nhiều hệ lụy cho môi trường.
Hiện nay theo quy định, các cái sản phẩm thải bỏ như thế này thì nhà sản xuất ra ở thị trường Việt Nam phải có trách nhiệm tham gia tái chế, góp phần bảo vệ môi trường.
Thế nhưng thực tế những cái sản phẩm này đang trôi nổi trên thị trường mà gây ra nhiều hệ lụy cho môi trường.
Dạo quanh các cửa hàng sửa chữa hàng điện tử cũ trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, chúng ta dễ dàng bắt gặp những hình ảnh các sản phẩm thải sau quá trình sử dụng được bỏ tràn lan như thế này.
Điều đáng nói cùng.
Với thời gian, các sản phẩm này đang tiềm ẩn gây ra những hệ lụy cho môi trường. Các cái công.

Để thực hiện thay. Thứ ba là các cái cơ sở mà có chức năng mà xử lý chất thải thì được coi như là thu gom các cái sản phẩm thải bỏ này. Điều bất cập là trong khi các sản phẩm thải bỏ thuộc danh mục chất thải nguy hại đang trôi nổi, gây ra nhiều hệ lụy cho môi trường.
Thì tại nhiều đơn vị được Bộ Tài nguyên và Môi trường cấp phép trên địa bàn tỉnh Đồng Nai lại không có sản phẩm xử lý.
Sau khi có quyết định số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Doanh nghiệp này đã đầu tư dây chuyền xử lý, tái chế chất thải hàng chục tỷ đồng.
Thế nhưng gần 3 năm nay, dây chuyền này dường như chỉ vận hành cầm chừng do không có sản phẩm để xử lý. Rất là lãng phí, thứ nhất là lãng phí. Thứ nhất là lãng phí cái nguồn tài nguyên, tái chế, tái sử dụng. Và cái thứ hai là nó rất nguy hiểm vì tất cả những cái sản phẩm thải như là sản phẩm điện tử, tivi, tủ lạnh.

Mà còn về lâu dài dẫn tới ảnh hưởng sức khỏe của người dân.